Xây dựng nông thôn mới sẽ tạo ra nền nông nghiệp phát triển toàn diện theo hướng hiện đại bền vững, đồng thời góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Nông thôn mới thích ứng với biến đổi khí hậu đang được đặt ra cấp thiết hơn bao giờ hết và cần được sự quan tâm của các cấp, các ngành, các địa phương để chương trình xây dựng nông thôn mới đi vào thực chất và bền vững.
Đến đây, chương trình Nông thôn đổi mới của truyền hình Nhân dân xin được tạm dừng. Mọi thông tin về nông nghiệp, nông dân, nông thôn, quý vị quan tâm xin gửi về chương trình theo địa chỉ.
Chương trình Nông thôn đổi mới, Phòng Kinh tế, Trung tâm Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội. Email nongthondoimoi.thng@gmail.com.